Thưa quý vị, tình trạng người dân đốt đồng dọc các tuyến cao tốc quốc lộ.
Làm cho khói che khuất tầm nhìn các lái xe đã được cảnh báo nhiều lần.
Mới đây, trên tuyến đường cao tốc Lộ Tẻ Rạch Sỏi thuộc địa bàn của huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho hơn chục ô tô bị hư hỏng nặng.
Thời điểm trên, khu vực cao tốc Rạch Sỏi Lộ Tẻ bất ngờ xuất hiện khói mù.
Làm cho nhiều lái xe ở cả hai chiều không thể quan sát điều khiển phương tiện.
Tại chiều đường từ Cần Thơ về Rạch Giá, xe ô tô 7 chỗ mang biển số Cần Thơ.
Giảm tốc độ do không thể quan sát, bị nhiều ô tô phía sau tông trúng.
Trong đó gồm hai ô tô 4 chỗ, hai ô tô 7 chỗ và ba ô tô tải.
Ở chiều ngược lại ngay vị trí trên, một xe ô tô 4 chỗ mang biển số tp hcm.
Cũng bị một ô tô tải bốn chỗ khác đâm trúng.
Tại hiện trường, nhiều phương tiện vỡ nát nằm ngổn ngang trên đường gây ùn tắc giao thông cục bộ.
Anh Lê Thanh Hải sinh năm 1972, người điều khiển ô tô 7 chỗ biển số Cần Thơ gặp tai nạn cho biết.
Khi đến địa điểm trên thì có khói dày đặc do người dân đốt rơm rạ trên ruộng.
Gần tuyến đường cao tốc, làm đám cháy lan ra hành lang đường cao tốc.
Khói bay về phía đường cao tốc đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới tầm nhìn của nhiều tài xế.
Dẫn đến các xe không giữ khoảng cách an toàn gây tai nạn liên hoàn.
Ngay sau khi tai nạn, cảnh sát giao thông tỉnh Kiên Giang đã nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường điều tiết giao thông, điều tra nguyên nhân xảy ra tai nạn và thiệt hại.